Nằm trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị Liên bang Myanmar, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn cán bộ cao cấp của Quốc hội đã dự lễ đón và hội kiến với Chủ tịch Quốc hội kiêm Chủ tịch Thượng viện Liên bang Myanmar Mahn Win Khaing Than.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được đến thăm đất nước Myanmar tươi đẹp và giàu lòng mến khách trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Việt Nam khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Quốc hội hai nước thúc đẩy các cơ quan của hai chính phủ triển khai các cơ chế hợp tác quan trọng, trong đó có việc tổ chức kỳ họp lần thứ 9 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Myanmar trong năm 2016. Cần tăng cường trao đổi đoàn, trao đổi kinh nghiệm lập pháp.
Giám sát và các vấn đề liên quan đến chức năng nhiệm vụ của Quốc hội.
Hai quốc hội tiếp tục tăng cường hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm, nhất là trong việc xây dựng thể chế, hệ thống pháp luật và công tác giám sát triển khai thực hiện pháp luật.
Quốc hội hai nước phối hợp tăng cường giám sát và tạo điều kiện cho các dự án hợp tác đầu tư giữa hai nước, tăng cường sự giao lưu giữa hai nhóm nghị sĩ hữu nghị, thúc đẩy giao lưu hữu nghị giữa nhân dân hai nước và trao đổi các đoàn địa phương.
Quốc hội hai nước tăng cường hợp tác, phối hợp hành động chặt chẽ và có hiệu quả tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế.
Phát biểu tại buổi hội kiến, Chủ tịch Thượng viện Liên bang Myanmar Mahn Win Khaing Than đã thông báo về cuộc bầu cử vừa qua, quy trình sửa đổi hiến pháp của Quốc hội Myanmar và tỏ sự ngưỡng mộ về sự phát triển của Việt Nam trong thời gian qua.
Và mong muốn được học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam, đặc biệt là trong việc Việt Nam tổ chức thành công các hội nghị AIPA.
Đại hội đồng Liên nghị viện Thế giới.